Ủy ban Quốc gia về trẻ em do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Chủ tịch Ủy ban đã bấm nút chính thức khai trương Tổng đài Quốc gia về bảo vệ trẻ em 111.
Đây là một trong những phương thức hiệu quả tăng cường biện pháp bảo vệ trẻ em.
Tổng đài 111 với hy vọng sẽ hỗ trợ thiết thực cho công tác chăm sóc và bảo vệ trẻ em trong thời gian tới.
Thời gian qua, nhiều vụ bạo hành xâm hại trẻ em bị phát giác đã khiến dư luận phẫn nộ.
Chưa bao giờ vấn đề bảo vệ trẻ em, quyền trẻ em được đòi hỏi một cách mạnh mẽ như thời điểm hiện nay.
Đã đến lúc vấn đề bảo vệ trẻ em để không có trẻ em nào bị bỏ lại phía sau trở thành một thông điệp mạnh mẽ được cả xã hội quan tâm. Cái việc ra đời cổng thông tin điện tử với ba cái số 111 là những số ngắn, số dễ nhớ, số hàng đầu, nó cũng thể hiện một cái việc là chúng ta luôn luôn đặt cái việc chăm sóc giáo dục trẻ em lên hàng đầu. Với cái tổng đài này ra đời như thế này thì nó sẽ là một trong những kênh, tôi nhắc lại là.
Chỉ là một trong những kênh, nhưng mà kênh thông tin tiếp nhận và xử lý kịp thời nhất, nhanh nhạy nhất.
Và tôi hy vọng là sẽ được các tổ chức, các cá nhân, đặc biệt là các bậc cha mẹ, những người mà có trách nhiệm với con trẻ sẽ sử dụng kênh này.
Và ngược lại cũng có thể nói rằng đây cũng là một cái kênh để cho hàng triệu trẻ em.
Ngay cả các em khi phát hiện bạn mình, phát hiện người thân của mình bị thì cũng phải phản ánh.
Thậm chí là ngay cả những người bị bạo hành, bị xâm hại thì cũng sử dụng cái kênh này để kịp thời phản ánh và được cung cấp, được tư vấn để xử lý trong những tình huống mà nó xảy ra.
Nhiệm vụ của tổng đài là tiếp nhận thông báo, tố giác từ cơ quan, tổ chức, cơ sở giáo dục, gia đình, cá nhân qua điện thoại.
tổng đài điện thoại một trăm mười một
Sẽ hoạt động 24 trên 24 giờ tất cả các ngày.
Tổng đài là đường dây khẩn cấp, có trách nhiệm liên hệ với các cá nhân, cơ quan, tổ chức có liên quan hoặc có thẩm quyền để kiểm tra thông tin tố giác ban đầu.
Tôi cũng hy vọng và mong muốn rằng là cái tổng đài đó sẽ là cầu nối, nhịp cầu nối và tuyên truyền mạnh mẽ và thúc đẩy mạnh mẽ cái việc đó là đưa cho người dân hiểu được và nắm vững được và cần trao đổi với nhau và bảo vệ.
Và che chở cho những đứa trẻ.
qua cái chương trình của bạn bên truyền hình báo truyền hình nhân dân đây thì mình cũng biết được cái tổng đài là một trăm mười một
Thì mình sau này mình cũng về cũng nói lại với một số bậc phụ huynh khác là để biết cái tổng đài này, để nếu có trường hợp gì thì sẽ gọi đến cái tổng đài đấy.
Trẻ em là mối quan tâm hàng đầu của chúng ta.
Vì thế, đi cùng với công tác chăm sóc, nuôi dưỡng, giáo dục, thì công tác bảo vệ trẻ em cũng cần được nhìn nhận một cách quyết liệt, chủ động và tích cực hơn nữa từ chính gia đình, nhà trường và những người xung quanh trẻ.
Như vậy, Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111 mới có thể phát huy hiệu quả thực sự trong công tác bảo vệ trẻ em.